Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết, đơn vị vừa cứu sống bệnh nhân Hoàng Thị Lộc, năm nay 79 tuổi, trú tại xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đã bị ong vò vẽ đốt gần 200 mũi, gây nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện bà Lộc đã thoát khỏi cơn nguy kịch và sức khỏe đang dần được hồi phục.
Ngày 1 tháng 8, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam tiếp nhận bệnh nhân Hoàng Thị Lộc trong tình trạng nguy kịch. Qua khám lâm sàng và làm các xét nghiệm cần thiết, bác sĩ xác định bệnh nhân bị ong đốt.
ngày một tám bệnh viện đa khoa trung ương quảng nam tiếp nhận bệnh nhân hoàng thị lộc trong tình trạng nguy kịch qua khám lâm sàng và làm các xét nghiệm cần thiết bác sĩ xác định bệnh nhân bị ong đốt
bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch qua khám lâm sàng và làm các xét nghiệm cần thiết bác sĩ xác định bệnh nhân bị ong đốt
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nặng, nếu không được cứu chữa kịp thời, tỷ lệ tử vong rất cao.
Bà ra thì nguy kịch nhưng mà bác sĩ ở đây với lại các cô hộ lý ở đây điều dưỡng cho bà thì giờ thì qua được cơn nguy kịch rồi, thì nói chung ở nhà cũng tất cả anh chị em ở xa gần thì cũng cảm ơn bệnh viện. Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam bắt đầu áp dụng phương pháp siêu lọc máu từ năm 2000.
Đến nay, bệnh viện đã chữa cho 15 ca bệnh nguy kịch phải dùng đến phương pháp siêu lọc máu.
Tỷ lệ cứu sống hơn 60.
bệnh viện đa khoa trung ương quảng nam bắt đầu áp dụng phương pháp siêu lọc máu từ năm hai nghìn mười hai
bệnh viện đa khoa trung ương quảng nam bắt đầu áp dụng phương pháp siêu lọc máu từ năm hai nghìn mười hai
Tình trạng ong đốt xảy ra ở nhiều vùng quê. Mỗi năm Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam tiếp nhận hơn 170 ca bị ong đốt.
Nhờ áp dụng phương pháp siêu lọc máu và hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đã cứu sống nhiều trường hợp suy đa phủ tạng nặng.